Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Nhân sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu, mức án 20 năm tù về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Để mở rộng kinh doanh, đối tượng Nhân đã thuê đất làm trụ sở công ty kinh doanh bất động sản.
Ở huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang. Sau đó, đối tượng này thuê người làm giả 5 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Mang tên mình ở Phú Quốc. Đến đầu năm 2018, đối tượng Nhân đã thế chấp số giấy tờ giả này.
Để hỏi vay tiền của vợ chồng ông Dương Hoàng Dũng và bà Nguyễn Thị Ngọc Đặng.
Trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để đầu tư khách sạn.
Trong khoảng thời gian từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2018, ngoài ông Dũng và bà Đặng.
Đối tượng Nhân đã chiếm đoạt hơn 14 tỷ đồng của nhiều người khác cũng bằng hình thức thế chấp giấy tờ giả.